Liên quan tới vấn đề dịch tả lợn châu Phi, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị triển khai các giải pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi tại các tỉnh phía Nam.
Tính đến ngày 24 tháng 5, cả nước có 2.904 xã, 265 huyện của 42 tỉnh thành trên cả nước đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Phải tiêu hủy hơn 1,7 triệu con, chiếm hơn 5% tổng đàn lợn cả nước.
Thời gian tới, nguy cơ dịch phát sinh và lây lan tại địa bàn các tỉnh thành thuộc khu vực phía Nam là rất cao.
Do tại đây mật độ chăn nuôi cao, nguy cơ dịch xâm nhập vào các cơ sở chăn nuôi tập trung quy mô và có số lượng lợn lớn.
Trước tình hình này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đề nghị các địa phương tăng cường công tác phòng.
Chống dịch, trong đó nhấn mạnh giải pháp an toàn sinh học trong chăn nuôi, tiêu độc khử trùng thường xuyên.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho hộ chăn nuôi hiểu rõ để phòng ngừa.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đưa ra dự báo 3 kịch bản về dịch, đó là dịch lây lan sang các tỉnh chưa có dịch.
Các ổ dịch đã được khống chế có nguy cơ bùng phát trở lại và dịch có thể thâm nhập vào các trang trại chăn nuôi tập trung.